Thực hiện chương trình công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, sáng nay, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc kiểm tra.
Đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng tại Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Văn Phúc cho biết, việc phân cấp mạnh cho địa phương.
Việc tăng quyền tự chủ cho các cơ sở giáo dục là xu hướng tốt, song mặt trái của nó cũng cần quan tâm liên quan đến công tác phòng chống tham nhũng.
Tổ chức bộ máy đội ngũ làm công tác phòng chống tham nhũng còn mỏng, chưa có nhiều kinh nghiệm, thiếu chuyên nghiệp.
Công tác kiểm tra giám sát đối với các đơn vị cơ sở có thời điểm chưa thực sự hiệu quả.
Bộ Giáo dục và Đào tạo kiến nghị cần tăng cường xây dựng đội ngũ công chức giỏi, có trình độ chuyên môn trong công tác phòng chống tham nhũng.
Có chế độ đãi ngộ xứng đáng cho những người làm công tác phòng chống tham nhũng.
Tiếp tục chỉ đạo thực hiện chỉ thị số 10 của Thủ tướng Chính phủ về việc đưa nội dung phòng chống tham nhũng vào giảng dạy tại các cơ sở giáo dục và đào tạo.